Sau khi Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo Ninh Bình thu hồi văn bản, người từ Hà Nội về phải cách ly.
Thì ngay lập tức Ninh Bình thay thế bằng văn bản khác.
Sau khi nhận được thông tin từ Bộ Y tế, Sở Y tế Ninh Bình đã có văn bản số 35.
Thay thế văn bản số 3529 về xét nghiệm sars cov hai cho người về từ Hà Nội.
Theo văn bản mới nhất số 3557 được ký ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Ngành y tế Ninh Bình tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đặc biệt lưu ý đối tượng có triệu chứng nghi ngờ như ho, sốt, mất khứu giác, khó thở, v v.
Nhân viên y tế và người bệnh tại các cơ sở y tế, lái xe đường dài.
Người làm việc tại các nhà hàng quán ăn, phục vụ lái xe đường dài.
Người buôn bán tại các khu chợ, siêu thị.
Sở Y tế Ninh Bình thông báo trên đài truyền thanh ba cấp.
Để người dân trên địa bàn tỉnh biết đi khám và xét nghiệm.
Khi có các triệu chứng như ho, sốt, chảy nước mũi, mất khứu giác, v v.
Đối với người về Ninh Bình từ Hà Nội và một số tỉnh có nguy cơ cao khi về địa phương.
Cần phải khai báo y tế tại trạm y tế xã phường thị trấn.
Và được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên hoặc RT-PCR phù hợp với các vùng dịch tễ.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với sars cov hai trong vòng 48 giờ.
Những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Mới đây, trước thông tin Ninh Bình sẽ cách ly toàn bộ người về từ thủ đô.
Ngay lập tức Bộ Y tế đã yêu cầu UBND tỉnh Ninh Bình chỉ đạo Sở Y tế thu hồi văn bản.
Yêu cầu người từ Hà Nội khi đến địa phương này phải cách ly.
Chiều 17 tháng 12, Bộ Y tế gửi văn bản đến Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Đề nghị thực hiện nội dung nêu trên.
Các đơn vị tại Ninh Bình nghiêm túc thực hiện đầy đủ quy định.
Tại nghị quyết của Chính phủ.
Về thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Tỉnh Ninh Bình xử lý và báo cáo kết quả thực hiện.
Về Bộ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín trước ngày 19 tháng mười hai.
Trước đó vào ngày 16 tháng 12, Sở Y tế Ninh Bình đã ban hành hướng dẫn.
Trong đó yêu cầu người dân từ Hà Nội đến địa bàn sẽ phải cách ly tạm thời.
Lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Những người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine và đang ở vùng dịch cấp độ.
2 màu vàng của Hà.
Nội, người từ vùng dịch cấp độ 3, 4 khi đến Ninh Bình.
Sẽ phải cách ly tập trung 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm trong thời gian cách ly.
Khi hết thời gian cách ly tập trung, người nào xét nghiệm âm tính với ncov.
Sẽ được về nhà và tiếp tục cách ly thêm 14 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ hai liều vaccine và đang ở vùng cấp độ dịch 1, 2 của Hà Nội.
Khi đến Ninh Bình phải khai báo y tế với xã phường thị trấn.
Đồng thời cách ly y tế tạm thời tại nhà và lấy mẫu gộp xét nghiệm pcr.
Sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính, những người này được sinh hoạt và làm việc bình thường.
Trường hợp người dân đến hoặc về Ninh Bình trong thời gian ngắn dưới 2 ngày.
Sẽ không phải cách ly tạm thời và lấy mẫu xét nghiệm.
Nhưng phải xuất trình giấy xét nghiệm âm tính theo phương pháp PCR còn hiệu lực trong vòng 48 giờ.
Nghị quyết về thích ứng an toàn của chính phủ quy định.
Việc đi lại của người dân từ các địa bàn có cấp độ nguy cơ khác nhau.
Chỉ bị hạn chế ở cấp độ 4.
Dân đến từ địa bàn cấp độ 4 phải đảm bảo điều kiện về tiêm chủng.
Xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về việc cách ly, chính phủ cũng nêu rõ.
Trong trường hợp Bộ Y tế hướng dẫn cách ly tại nhà.
Nhưng địa phương có địa điểm cách ly tập trung đảm bảo an toàn.
Thì có thể tổ chức cách ly tập trung.
Tuy nhiên, việc cách ly tập trung phải được người dân đồng ý.
Như vậy, Bộ Y tế yêu cầu Ubnd tỉnh Ninh Bình.
Chỉ đạo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình thu hồi văn bản số ba.
Đồng thời yêu cầu các sở ban ngành nghiêm túc thực hiện đầy đủ.
Các quy định tại nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Quyết định số 4800 của Bộ Y tế, công điện số 1700 của Bộ Y tế.
Và công văn số 9472 của Bộ Y tế về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Kết quả xử lý và báo cáo thực hiện gửi về Bộ Y tế.
và Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia trước ngày 19 tháng 12.
Ninh Bình xuất hiện nhiều ca mắc covid mười chín.
Trong cộng đồng, diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Trong công tác xử lý ổ dịch, ngành y tế tỉnh Ninh Bình.
Đã thực hiện theo đúng nguyên tắc phòng chống dịch.
Là ngăn chặn, phát hiện, cách ly khoanh vùng triệt để, dập dịch quyết liệt.
Thực hiện phun khử trùng tại các địa điểm có trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Xe vận chuyển các đối tượng nguy cơ với covid mười chín theo đúng hướng dẫn.
Theo đó, đã lấy hàng chục ngàn mẫu xét nghiệm các trường hợp F1, F2.
Và các trường hợp nguy cơ cao về Ninh Bình từ các tỉnh thành phố trong cả nước.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã có các quyết định thiết lập cách ly y tế.
Phong tỏa các vùng có dịch nhằm chủ động phòng chống dịch covid mười chín hiệu quả.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, tỉnh Ninh Bình đã quản lý và lấy mẫu xét nghiệm.
Cho gần 20 trường hợp về từ vùng cấp độ 4, những địa phương có yếu tố dịch tễ phức tạp.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là gần 4 trường hợp, thành phố Hà Nội gần 3 trường hợp.
Các tỉnh miền Nam gần 5 trường hợp và từ các tỉnh thành phố khác trên 5 trường hợp.
Tất cả đều được lấy mẫu xét nghiệm ngay khi về Ninh Bình và phát hiện 286 ca bệnh xác định.
Được cách ly y tế theo đúng quy định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Bình.
Trước sự phức tạp của dịch bệnh, Sở Y tế Ninh Bình chỉ đạo các đơn vị phân loại cụ thể.
Theo từng cấp độ nguy cơ và tổ chức cách ly kịp thời phù hợp các đối tượng theo quy định.
Các đối tượng cách ly tại nhà được chính quyền cơ sở, hệ thống giám sát y tế cơ sở.
Tổ covid mười chín cộng đồng, công an xã và các tổ chức đoàn thể tích cực tham gia giám sát.
Đảm bảo hiệu quả, an toàn đúng quy định.
Thực hiện truy vết thần tốc, huy động tất cả lực lượng truy vết từ tuyến tỉnh tới tuyến cơ sở.
Các đội tổ truy vết tại tất cả các tuyến triển khai truy vết thần tốc các trường hợp liên quan đến ca dương tính F1, F2, F3.
Triển khai quyết liệt các biện pháp cách ly, khoanh vùng, xử lý triệt để ổ dịch mới.
Phân loại cách ly phù hợp, lấy mẫu xét nghiệm, điều tra và theo dõi chặt chẽ các trường hợp tiếp xúc.
Đặc biệt chú trọng trong việc phối hợp nghiêm túc, chặt chẽ và thực hiện đúng các nội quy.
Trong khu vực cách ly tập trung để đảm bảo an toàn, phòng tránh lây nhiễm chéo.
Với biến thể mới của virus SARS-CoV-2, cần có phương án thành lập các khu cách ly tập trung.
Tại các địa phương, đáp ứng trong tình huống dịch diễn biến phức tạp.
Ngành y tế khuyến cáo dịch bệnh COVID-19 sẽ bùng phát nếu số người trở về địa phương không khai báo y tế.
Người được cách ly giám sát tại nhà không tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Các địa phương không quản lý giám sát chặt người cách ly tập trung tại cơ sở cách ly.
Cũng như trở về cách ly tại nhà.
Do vậy, cùng với sự vào cuộc của các cấp, các ngành, lực lượng liên quan.
Phối hợp liên ngành trong giám sát quản lý người đi, đến về địa phương.
Nhằm phát hiện sớm, giám sát các đối tượng nguy cơ, ý thức của người dân là hết sức cần thiết.
Và có ý nghĩa quan trọng trong công tác phòng chống dịch COVID-19 thời điểm hiện nay.
Vậy người từ các tỉnh, thành phố khác về Hà Nội thời điểm này cần lưu ý điều gì?
Theo công điện số 23 của Chủ tịch Hà Nội, đối với người tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh đi về từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, cấp độ 4 và 3.
Tương ứng với màu đỏ và màu da cam và các tỉnh thành phố có số ca mắc cao.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai, v v.
Cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú, có quyết định cách ly của địa phương trong vòng 7 ngày.
Thay cho tự theo dõi sức khỏe tại nhà, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Thay cho chỉ xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Đối với những người tiêm chưa đủ liều hoặc chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đi về từ khu vực nguy cơ cao, cấp độ 3 tương ứng màu da cam, cách ly tại nhà.
Hoặc nơi lưu trú 7 ngày, có quyết định cách ly của địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện biện pháp 5K. Xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Từ khi tới Hà Nội, thay cho việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà và không chỉ định xét nghiệm.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín về Hà Nội.
Đi về từ khu vực nguy cơ cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Những người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín đi về từ khu vực nguy cơ cấp độ hai.
Tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Thành phố cũng thí điểm thực hiện cách ly tại nhà phòng chống dịch covid mười chín.
Cho người tiếp xúc gần F1 đối với các trường hợp đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế.
Và hướng dẫn của Sở Y tế.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức, trách nhiệm, nghĩa vụ trong việc khai báo y tế.
Đặc biệt là phải khai báo trung thực khi đi về từ vùng dịch.
Vùng nguy cơ cao, làm cơ sở để ngành y tế quản lý, cách ly.
Khoanh vùng dịch khi xuất hiện ca bệnh.
Đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch như đeo khẩu trang.
Sát khuẩn tay, ăn ở vệ sinh, hạn chế tập trung những nơi đông người.
Nhắc nhở yêu cầu người thân, người dân trong khu dân cư.
Cộng đồng thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế các bạn nha.
Xin chào và chúc quý vị có một kỳ nghỉ lễ.